Sáng ngày 3 tháng 5, Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với công ty Samsung Việt Nam tổ chức lễ khai giảng chương trình phát triển nhân tài công nghệ tại Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia.
Đây là hoạt động hợp tác đầu tiên giữa tổ hợp Samsung tại Việt Nam và Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia nhằm hiện thực hóa mục tiêu đào tạo 50.000 kỹ sư ngành bán dẫn đến năm 2030 của Việt Nam.

Và làm việc tại Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển của Samsung tại Việt Nam.
Thời gian các khóa học dự kiến diễn ra từ tháng 5 năm 2024 đến tháng 8 năm 2024 tại Trung tâm Đổi mới sáng tạo Quốc gia Hòa Lạc.
Thưa quý vị, năm 2024, trong bối cảnh còn nhiều khó khăn thách thức vẫn đeo bám nền kinh tế, giải ngân vốn đầu tư công tiếp tục được coi là động lực tăng trưởng quan trọng.
Tuy nhiên, 4 tháng đầu năm, ngoài một số đơn vị đạt được kết quả tích cực, thì vẫn có nhiều bộ ngành địa phương có tiến độ giải ngân dậm chân tại chỗ. Theo báo cáo của Bộ Tài chính, lũy kế.